Mở đầu là những tin tức an ninh trật tự.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh vào ngày 28 tháng 5 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức game bài đổi thưởng trên mạng internet.
Quy mô lớn do Trần Quang Trường ở phường Quảng Thắng, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Tính đến thời điểm hiện tại, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã khởi tố và bắt tạm giam 9 đối tượng có liên quan đến đường dây này.
Riêng đối tượng cầm đầu là Trần Quang Trường hiện đã bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra lệnh truy nã toàn quốc.
Khám xét tại 5 đại lý game trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, thành phố Sầm Sơn và thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an đã thu giữ 7 máy tính bàn, 7 laptop, 34 điện thoại di động, 9 tập thẻ game, một xe ô tô.
Gần 500 triệu đồng tiền mặt, 8.000 tập tài liệu thống kê tổng số tiền giao dịch đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc của các đại lý game lên tới gần 4.000 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã phong tỏa số tiền trên 6 tỷ đồng tại các ngân hàng.
Là tăng vật mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Liên quan đến vụ phát hiện ba người chết trong phòng trọ tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương vào ngày 27 tháng 5.
Kết quả điều tra ban đầu xác định nguyên nhân vụ việc là do người chồng giết người vợ và con gái rồi treo cổ tự tử.
Các nạn nhân là Trần Văn Cường sinh năm 1984.
Phạm Thị Hằng sinh năm 1988, vợ Cường, cùng quê tỉnh Thanh Hóa.
Và Trần Kim Phượng sinh năm 2015 là con gái của Hằng và Cường.
Theo kết quả thu thập thông tin ban đầu của cơ quan điều tra, Cường và Hằng kết hôn vào năm 2010.
Và có với nhau hai người con gái, cháu lớn gửi ở quê cho người nhà trông giúp.
Cường và Hằng thuê nhà trọ sống cùng với con gái nhỏ tại khu phố Bình Đường 4, phường An Bình, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thời gian gần đây, Cường có biểu hiện chơi cờ bạc nên giữa Cường và chị Hằng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 27 tháng 5, anh Lê Văn Hảo là em họ của chị Hằng, đồng thời là người làm chung công việc với anh Cường.
Phát hiện vụ việc ba người tử vong trong phòng trọ nên đã báo với cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thị xã Dĩ An đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và điều tra vụ việc.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, thu thập thông tin ban đầu, cơ quan công an ghi nhận trên thi thể của chị Hằng và bé Phượng.
Có thương tích ở vùng cổ, phát hiện tại hiện trường một dao có dính máu, chị Hằng đang mang thai nhiều tuần tuổi.
Đối tượng Danh Tranh sinh năm 1994, trú tại xã Dục Tượng, huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang.
Là đối tượng đang bị truy nã về tội cố ý gây thương tích, vừa bị công an huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Danh Tranh khai nhận vào tháng 9 năm 2018, Tranh cùng người bạn tên Đệ có mâu thuẫn với nhóm thanh niên ở địa phương.
Hai đối tượng này đã dùng dao chém bị thương hai người khác rồi bỏ trốn.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định truy nã Danh Chanh vào ngày 22 tháng 5 năm 2019.
Sau đó đối tượng Tranh đã bị bắt tại tỉnh Bến Tre.
Hiện công an huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre đang lập biên bản vụ việc để bàn giao cho công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt tạm giam Phan Công Bảo.
Còn gọi là Bảo Bánh Mì, trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Và đồng bọn là Lý Sĩ Trọng, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Trước đó, công an thành phố Quy Nhơn phát hiện cơ sở cầm đồ 4 số 8 tại đường Thành Thái có nhiều dấu hiệu bất thường.
Tiến hành xác minh, các trinh sát xác định tiệm cầm đồ thực chất là nhóm cho vay nặng lãi với lãi suất cao gấp 10 lần quy định.
Thời điểm khám xét tiệm cầm đồ, cơ quan công an thu giữ nhiều dựa, dao, kiếm.
Mà các đối tượng dùng làm hung khí để hăm dọa, đánh người khi trả tiền lãi không đúng thời hạn.
Một vụ vận chuyển 2 tấn lòng lợn đã qua sơ chế bốc mùi không có giấy kiểm dịch.
Vừa bị lực lượng chức năng của huyện Diễn Châu của tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ kịp thời.
Vào chiều ngày 28 tháng 5, trong lúc làm nhiệm vụ trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn An.
Lực lượng chức năng của huyện Diễn Châu đã phát hiện xe tải vận chuyển 2 tấn lòng lợn đã bốc mùi.
Toàn bộ số hàng được chở trên xe tải do bà Trần Thị Bích Ngọc điều khiển và cũng là chủ của lô hàng.
Bà Ngọc khai nhận mua số hàng này.
Tại khu công nghiệp Bắc Vinh, thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An và sẽ được vận chuyển về tỉnh Ninh Bình để tiêu thụ.
Sau khi bắt giữ, số hàng đã được lực lượng chức năng của huyện Diễn Châu bàn giao cho trạm chăn nuôi thú y tiến hành xử lý theo quy định. Ghi là được chị.
Trong khi các ban ngành đang nỗ lực phòng ngừa dịch tả lợn châu Phi.
Thì một số đối tượng hám lợi vẫn tìm cách nhập lậu các sản phẩm sau giết mổ từ Trung Quốc về Việt Nam.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã triển khai các biện pháp đấu tranh ngăn chặn tình trạng nội tạng nhập lậu, phòng ngừa dịch bệnh lây lan.
Ngày 28 tháng 5, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một số đối tượng đang tập kết hàng tại bãi đất trống gần khu vực biên giới.
Thuộc thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc có dấu hiệu nghi vấn nên đã tổ chức bắt giữ.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy vứt hàng lại.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bao hàng bên trong có chứa nầm lợn nhập lậu từ Trung Quốc.
Có tổng trọng lượng hơn 400 kg.
Toàn bộ số nầm lợn này mặc dù được đông đá nhưng bên trong đã mốc xanh và có mùi hôi thối.
Ngay sau đó, số thực phẩm bẩn này đã được tiêu hủy theo quy định.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Vào ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Công an đã đến và làm việc.
Tại công an tỉnh Hòa Bình.
Khảo sát việc thực hiện chỉ thị số 03 CTBCA ngày 10 tháng 4 năm 2009 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về xây dựng toàn diện công an cấp huyện đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá kết quả đã đạt được trong 10 năm qua.
Và kiến nghị đề xuất với Bộ Công an những nội dung giải pháp thiết thực.
Để tiếp tục xây dựng toàn diện công an cấp huyện trong thời gian tới.
Cùng ngày, đoàn công tác cũng đã tiến hành khảo sát.
Việc thực hiện chỉ thị số 03 tại công an huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Tại đây, đoàn cũng đã tiếp thu và ghi nhận những đề xuất kiến nghị của Công an huyện Lương Sơn.
Khó khăn vướng mắc trong việc thực hiện nhiệm vụ tại địa bàn.
Để báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương.
Kịp thời tháo gỡ, giải quyết những tồn tại trong thực hiện nhiệm vụ tại cơ sở.
Sáng qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tổ chức hội nghị tuyên truyền về phòng chống ma túy.
Tại xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
năm tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Lực lượng công an đã tập trung đấu tranh mạnh với các loại tội phạm về ma túy.
Phát hiện và bóc gỡ nhiều điểm tụ điểm phức tạp.
Truy bắt nóng nhiều đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Thu giữ gần 7 tấn ma túy các loại.
Để tiếp tục đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Việt Lào.
Thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh tổ chức đánh từ xa.
Tuyên truyền người dân, nhất là khu vực biên giới.
Phối hợp với các lực lượng tuần tra tuyến biên giới.
Phối hợp với công an tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong đấu tranh với tội phạm ma túy.
Quản lý số đối tượng nghi nghiện cai nghiện tập trung tại cộng đồng.
Nhân dịp này, 4 xã ký cam kết địa bàn không ma túy gồm.
Sơn Kim 1, Sơn Kim 2, Sơn Tây và thị trấn Tây Sơn.
Cũng trong đợt cao điểm tuyên truyền này.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã tổ chức tuyên truyền lưu động về tác hại và hiểm họa của ma túy.
Cho nhân dân thuộc địa bàn biên giới huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2019 sẽ chính thức được khai mạc.
Đây là một sự kiện lớn, dự kiến mỗi đêm trình diễn bắn pháo hoa.
Thì thu hút hàng chục ngàn người theo dõi.
Để đảm bảo cho sự an toàn thành công của lễ hội.
Một trong những vấn đề hết sức quan trọng đặt ra.
Đó là công tác phòng cháy chữa cháy.
Khu vực bắn pháo hoa.
Trước 5 ngày diễn ra đêm khai mạc.
Khối lượng pháo hoa đầu tiên đã được tập kết về đây.
Xe chữa cháy và một kíp gồm 6 cán bộ chiến sĩ.
Của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã có mặt túc trực tại khu vực này 24 trên 24 giờ.
Trước đó, công tác bảo vệ kho pháo cũng đã được triển khai cả tháng trời.
Ngay từ công tác là nhập pháo từ cảng ở Đà Nẵng, ở Hải Phòng về đến Đà Nẵng.
Lực lượng phòng cháy cháy cũng đã cử lực lượng và phương tiện.
Áp tải pháo từ Hải Phòng về đến Đà Nẵng.
Khi về đến Đà Nẵng thì chúng tôi bắt đầu triển khai công tác bảo vệ 24 trên 24.
Với cái lượng pháo rất là lớn, khoảng.
Tổng đợt phá lần này là khoảng là hơn 36 tấn.
Hàng chục thùng phi trừ nước và các thiết bị chữa cháy tại chỗ.
Đã được lắp đặt tại khu vực bắn.
Riêng trong thời gian diễn ra các buổi trình diễn pháo hoa.
Sẽ có khoảng 40 phương tiện và 200 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Bảo đảm an toàn cho lễ hội.
Chúng tôi còn tăng cường công tác phòng ngừa.
Trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho nhân dân.
Cho các lực lượng khi tham gia trong quá trình sinh hoạt kinh doanh của mình.
Cũng như là trong mọi hoạt động khác khi tham gia.
Đều cần phải lưu ý tăng cường công tác cảnh giác.
Để phòng những sự cố liên quan đến cháy nổ xảy ra.
Đến thời điểm này.
Việc phân công nhiệm vụ, bố trí lực lượng.
Và lên các phương án xử lý khi có các tình huống xảy ra.
Đã được triển khai đến tất cả lực lượng tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ cho lễ hội pháo hoa.
Lễ hội pháo hoa ngoài sự thành công của công tác tổ chức.
Thì phải có cái sự đồng lòng ủng hộ của nhân dân, của du khách.
Trong cái việc đảm bảo an ninh trật tự.
Nói chung và lực lượng phòng cháy chữa cháy của chúng tôi nói riêng.
DIFF 2000.
Với chủ đề Những dòng sông kể chuyện.
Sẽ khai mạc vào đêm 1 tháng 6.
Đây là lần thứ 10 lễ hội này được tổ chức tại Đà Nẵng.
Đóng góp một phần không nhỏ trong thành công chung.
Của những lễ hội pháo hoa trước đây.
Chính là việc triển khai thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Và việc xử lý kịp thời những sự cố xảy ra.
Với lễ hội lần này.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng xác định được trọng trách của mình.
Triển khai nhiệm vụ để góp phần vào thành công và sự an toàn của lễ hội.
Vừa qua, có hiện tượng cá chết số lượng lớn trên sông La Ngà, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tập trung chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Chính quyền cơ sở khẩn trương xác định nguyên nhân cá chết.
Và triển khai các biện pháp xử lý triệt để.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Lưu ý trường hợp nguyên nhân cá chết là do hành vi vi phạm pháp luật gây ra.
Thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, chính quyền cơ sở.
Rà soát việc tuân thủ các quy định về bảo vệ môi trường của các nguồn thải lớn ra sông La Ngà.
Đặc biệt là các trường hợp có đơn thư tố cáo của người dân.
Tiến hành thu gom xử lý cá chết kịp thời, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ giao Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chủ động bám sát tình hình, hướng dẫn hỗ trợ Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ nêu trên.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên từ ngày 17 đến ngày 29 tháng 5 năm 2000.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hiện nay mới vào thời gian đầu của mùa nhưng diễn biến mưa lũ đã rất phức tạp.
Nhiều khu vực có mưa lớn cục bộ vượt quá dự báo.
Mưa kèm theo lốc sét, mưa đá đã gây thiệt hại tại nhiều địa phương.
Để chủ động triển khai các biện pháp phòng tránh hiệu quả với diễn biến của thiên tai.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung ngay sau đây.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với thiên tai.
Đặc biệt là mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất.
Ra soát phương án ứng phó với thiên tai.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo cảnh báo về mưa lớn diện rộng, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
Theo số điện thoại 0913555323 và.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
vừa ký quyết định công tác ứng phó
Dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh này.
Đối tượng mắc bệnh là lợn rừng, lợn nhà.
Thời gian xảy ra dịch từ ngày 22 tháng 5.
Trên địa bàn các huyện Tân Hồng, Tháp Mười, Lấp Vò, Lai Vung, thành phố Sa Đéc.
Bên cạnh đó, vùng dịch bị uy hiếp.
Gồm các huyện Hồng Ngự, Thanh Bình, Tam Nông, Cao Lãnh, Châu Thành, thị xã Hồng Ngự và thành phố Cao Lãnh.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp yêu cầu các cơ sở có liên quan.
Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố thuộc vùng dịch có dịch bị uy hiếp.
Khẩn trương hướng dẫn cụ thể các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo đúng quy trình kỹ thuật.
Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố chịu trách nhiệm.
Triển khai thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo luật thú y, nhanh chóng dập tắt ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn theo đúng quy định.
Lãnh đạo Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo thông tin cho biết.
trong kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiến hành phân tích, đánh giá các chỉ số thống kê kết quả thi của các hội đồng thi và của cả nước.
Việc này nhằm kịp thời phát hiện và chủ động có phương án xử lý các sai sót hay là gian lận nếu có.
Việc phân tích đánh giá kết quả thi sẽ được thực hiện trước khi công bố kết quả.
Vì thế, việc công bố kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 sẽ chậm hơn 3 ngày so với 2018.
Cụ thể, thời gian công bố điểm thi năm 2019 dự kiến là ngày 14 tháng 7.
Trước đó, nhiều giải pháp kỹ thuật đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra nhằm chống gian lận thi cử.
Như đánh phách điện tử bài thi trắc nghiệm, giao các trường đại học chấm thi trắc nghiệm.
Thực hiện nghiêm bốc thăm để chấm thi, mã hóa toàn bộ dữ liệu.
Bộ cũng đề nghị các địa phương, trường đại học và các ban ngành có liên quan siết chặt yếu tố con người.
Lựa chọn người có phẩm chất đạo đức tốt để thực hiện các nhiệm vụ trong kỳ thi, đẩy mạnh công tác thanh tra giám sát.
Những giải pháp này nhằm mang lại kỳ thi thực sự an toàn, nghiêm túc, công bằng, lấy lại niềm tin của xã hội.
Khi mà kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 đã gây chấn động cả nước với những gian lận thi cử chưa từng có trong lịch sử.
Kể từ ngày hôm qua 28 tháng 5, 7 ngân hàng thương mại đã phát hành những chiếc thẻ chip đầu tiên.
Đây là làm bằng công nghệ chip thay cho thẻ từ.
Theo thông tư số 41 của Ngân hàng Nhà nước hướng dẫn về lộ trình trong việc chuyển toàn bộ thẻ ATM.
Trên thị trường hiện nay sang công nghệ thẻ chip.
Thì ước tính cuối năm có ít nhất 21 triệu thẻ từ được chuyển đổi thành thẻ chip với chi phí khoảng 1.000 tỷ đồng.
Thậm chí với khoảng 70 triệu thẻ đang sử dụng hiện nay, chi phí ngân hàng phải bỏ ra khi chuyển đổi có thể lên tới 4.000 tỷ đồng.
Theo lộ trình, trong năm 2019, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng thương mại phải chuyển đổi 30% lượng thẻ ATM sang công nghệ thẻ chip.
Và dự kiến đến hết năm 2021, toàn bộ thẻ trên thị trường sẽ sử dụng công nghệ thẻ chip mới.
Khi mà các nước trong khu vực người ta đã chuyển sang một cái thẻ mà nó công nghệ nó tiên tiến hơn.
Nó có con chip để lưu giữ toàn bộ thông tin khách hàng vào con chip đấy và nó mã hóa được.
Thì rõ ràng là vấn đề các cái tội phạm về thẻ nó sẽ giảm đi.
Và nếu Việt Nam không chuyển thì rõ ràng Việt Nam sẽ là nơi để cho những kẻ gian mà lợi dụng.
Những cái sơ hở, những lỗ hổng của thẻ từ để trên cơ sở đó rút tiền của khách hàng, rút tiền từ các ngân hàng.
Do đó mà việc mà chuyển sang thẻ chip vào 28 tháng 5 này ở Việt Nam là tất yếu.
Bảy ngân hàng đầu tiên thực hiện chuyển đổi và phát hành trong đợt đầu.
Gồm Vietcombank, Vietinbank, BIDV, Agribank, Sacombank, TPBank và ABBank.
Đây là các ngân hàng có số lượng thẻ lớn.
Ước tính số lượng thẻ của 7 ngân hàng này chiếm khoảng 70% tổng số thẻ trên cả nước.
Hiện tại mình là người.
Làm việc dùng thẻ rất nhiều.
ATM cũng mấy ngân hàng cơ.
Thì là cái độ an toàn bảo mật của mình rất là ưu tiên đầu tiên.
Để mà không ai để cái sự đánh cắp thông tin của mình để không bị mất đi.
Tại vì là ngày nào mình cũng giao dịch quầy ATM mà.
Tại vì tiền hàng thì nhiều.
Thì là mình cũng ủng hộ cái về thẻ từ.
Để chuyển đổi từ sang thẻ chip ấy.
Em thì em đang dùng thẻ của Vietinbank ấy.
Thì em thật sự là em rất ủng hộ cái chương trình chuyển thẻ từ sang thẻ chip.
Nó rất là hạn chế cái việc bị mất cắp dữ liệu.
Cũng như là cái việc các cái hacker lấy mất thông tin của mình ấy.
Ưu điểm vượt trội của thẻ chip không tiếp xúc là giao dịch rất nhanh.
Với các giao dịch giá trị nhỏ sẽ không cần nhập pin mà vẫn có thể giao dịch được.
Thẻ chip có thể lưu trữ nhiều thông tin hơn thẻ từ.
Vấn đề bảo mật thông tin đối với khách hàng cũng được đảm bảo hơn.
trong cái bối cảnh công nghệ bốn này
thì cái thẻ chip nó không chỉ là đến ngân hàng giao dịch
Nó không chỉ là đến ngân hàng giao dịch.
Mà đôi khi là không cần đến ngân hàng, người ta sử dụng cái thẻ.
Mà đôi khi đã được mã hóa các thông tin cần thiết rồi.
Thì người ta vẫn có thể thanh toán được với những giao dịch nhỏ lẻ.
Và rất là nhanh chóng.
Việc áp dụng tiêu chuẩn công nghệ thẻ chip sẽ hạn chế tình trạng đánh cắp thông tin làm giả mạo thẻ.
Hay các giao dịch gian lận của các cá nhân, tổ chức nước ngoài với tài khoản thẻ ngân hàng.
Như tình trạng đã xảy ra trong thời gian vừa qua.
Dạo gần đây em cũng thấy là có rất là nhiều trường hợp mà mất cắp.
Bằng cách mà sử dụng thẻ ATM á chị.
Cho nên là nếu mà cái việc mà ra đời cái thẻ chip này á.
Thì em nghĩ là nó sẽ có nhiều tính năng tốt hơn.
Cái lợi mà bao trùm hơn cả đó là hạn chế cái tình trạng làm thẻ giả.
Và một khi mà làm thẻ giả thì đôi khi rút tiền ở ngân hàng.
Mất tiền của ngân hàng, mất tiền khách hàng.
Thì cái mà nó lớn hơn nhiều lần tiền đó là niềm tin và uy tín của ngân hàng.
Là không bị giảm sút, không bị ảnh hưởng.

Vấn đề chi phí phát hành thẻ chip cũng được.
Nhiều khách hàng quan tâm, chủ trương của Ngân hàng Nhà nước là tổ chức phát hành thẻ.
Sẽ tự chịu trách nhiệm và khách hàng sẽ không phải trả phí.
Tuy nhiên, với những ngân hàng có số lượng thẻ phát hành lớn.
Chi phí là bài toán khó để làm sao không ảnh hưởng tới kết quả kinh doanh.
Nhưng vẫn đảm bảo được sự cạnh tranh và giữ chân khách hàng.
Chúng tôi muốn đề cập đến một thông tin khiến dư luận nóng trong những ngày vừa qua.
Liên tiếp những vụ tai nạn giao thông kinh hoàng.
Đã xảy ra trong một thời gian ngắn.
Khiến cho chúng ta không khỏi giật mình và đau xót phải không ạ?
Chồng mất vợ, bố mất con, thậm chí cả nhà đều thiệt mạng.
Trong vụ tai nạn giao thông có xuất hiện hình bóng của ma men đưa lối.
Chỉ đến khi xảy ra tai nạn rồi thì.
Người điều khiển phương tiện mới sợ hãi, mới hối hận.
Thì đã muộn, phải không chị Thu Hương? Vâng.
Tôi nghĩ là chắc chắn là không có một ai muốn rơi vào trường hợp như vậy.
Hay là muốn trải qua cái cảm giác như vậy.
Ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ cung cấp đến quý vị và các bạn.
Con số thống kê mới nhất mà chúng tôi đã cập nhật.
Về tình hình tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
nếu như cả năm hai nghìn mười tám
Lực lượng chức năng mới xử lý được hơn 91.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông.
Thì chỉ riêng 4 tháng đầu năm 2000.
Con số này đã quá nửa.
Lên tới 50.000 trường hợp.
Phần vì sở thích uống rượu bia.
Đã ăn sâu vào tiềm thức của dân nhậu.
Phần vì nể nang nhau.
Không uống không được.
đây là những người trưởng thành
Và họ là có bằng lái hợp pháp.
và đương nhiên là họ đã có bằng lãi hợp pháp
Nhận thức được những cái hành vi như vậy.
Là hành vi vi phạm không đúng quy định.
Tuy nhiên là họ vẫn thực hiện.
Như vậy rõ ràng ở đây là.
Ngoài ra là còn có một số cái hiện tượng.
Mà chúng ta thấy rằng là chẳng hạn.
Các cái thành viên trong gia đình.
Khi mà thấy một thành viên là uống rượu bia rồi.
vẫn điều khiển không tiện
Thì các thành viên khác là chưa có những cái hành động.
Những cái phản ứng đủ mạnh, đủ rõ ràng.
Để ngăn chặn cái hành vi như vậy.
Đây là một cái hồi chuông báo động rất lớn.
Cho việc mà.
Nếu chúng ta không siết chặt.
Cái kỷ cương lại.
Thì biết đâu rằng cuối năm 2000.
Hàng loạt những cái.
Cái vụ tai nạn.
Mà có tác nhân của rượu bia.
Sẽ bùng nổ.
Và đương nhiên rồi.
Chưa có một vụ nào tai nạn giao thông.
Liên quan đến rượu bia.
Mà không mang tính chất rất nghiêm trọng cả.
Trước những vụ tai nạn giao thông.
Thảm khốc liên tục diễn ra.
Trong thời gian gần đây.
Lực lượng chức năng cả nước đã cùng vào cuộc.
Sử dụng nhiều biện pháp ngăn chặn.
Tổ chức ra quân xử phạt có.
Tuyên truyền có.
Tuần hành, diễu hành.
Kêu gọi không uống rượu bia.
Khi tham gia giao thông cũng có.
Song dường như.
Nhiều người vẫn không thực sự để tâm.
Vâng, không để tâm cũng đúng thôi.
Bởi hiện nay thì mức xử phạt.
Đối với người sử dụng rượu bia.
Khi tham gia giao thông thì còn khá thấp.
Cụ thể là mức xử phạt cao nhất.
Đối với những người lái xe máy.
Khi tham gia giao thông có sử dụng rượu bia.
Chỉ là 4 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 5 tháng.
Mức xử phạt này đối với những người lái xe ô tô.
Lần lượt là 18 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 6 tháng.
Ngoài ra, những người không chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Về nồng độ cồn của người thi hành công vụ.
Cũng sẽ bị xử phạt tương tự.
Vâng, tôi nghĩ là mức xử phạt mà anh Cương vừa mới nêu ra.
Thì nó chỉ phù hợp với thu nhập.
Của người dân trong quá khứ thôi ạ.
mức thu nhập của người việt chúng ta thì đang tăng lên
Theo từng năm có nghĩa là nó đã không còn phù hợp với hiện tại nữa rồi.
Và liệu rằng có phải là việc mà.
Mà người dân đủ cái khả năng.
Trả cái số tiền xử phạt đó.
Bên cạnh đó lại còn có cái sự trợ giúp.
Bằng những cuộc điện thoại cho người thân.
Thì liệu rằng đó có phải là chính là cái.
Mà tạo nên cái tâm lý chủ quan.
cho những người sử dụng rượu bia không ạ
Vâng, tôi nghĩ rằng có rất nhiều người.
Đang nghĩ như vậy.
Vậy nên là chính vì vậy mà cái việc.
Tăng nặng cái mức xử phạt tôi nghĩ là cần thiết.
Đặc biệt là sau quá nhiều vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng khiến hàng chục người.
Thương vong trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh việc.
Tăng tiền xử phạt thì cũng nên có những.
Hình phạt bổ sung.
Và có thể thậm chí nếu mà ai mà.
Đến mức độ mà ví dụ chưa xảy ra.
Nhưng mà cái nồng độ quá mức ấy.
Say xỉn mà anh vẫn cố gắng.
Sử dụng cái phương tiện.
Vận chuyển vận tải đó.
Thì có thể bằng hình thức là bắt đi cải tạo lao động.
Thậm chí có những cái chế tài nặng hơn.
Tước giấy phép lái xe vĩnh viễn.
Rồi tịch thu.
Các cái phương tiện giao thông ấy.
Đấy cũng là một trong những cái.
Mà chúng ta cũng có thể.
Vâng, và có thể quý vị.
Sẽ để tâm hơn đến thông tin này.
Theo dự thảo Nghị định 46.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực.
Giao thông đường bộ và đường sắt.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Lái xe vi phạm nồng độ mức cao nhất.
Thì sẽ bị phạt từ 26 cho tới.
mươi triệu đồng, tước giấy phép.

Đối với hành vi không chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Về nồng độ cồn, ma túy.
Và trong cơ thể có chất ma túy.
Thì tài xế sẽ bị xử phạt tối đa là.
mươi triệu đồng, bị tước giấy phép.
Lái xe từ 22 cho đến 24 tháng.
Vâng, rõ ràng là mức xử phạt.
Nặng như thế này tôi nghĩ là vô cùng là cần thiết.
Thậm chí tôi còn nhận được thông tin đó là.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Ngọc Phương.
Ở đoàn Quảng Bình thì còn đề xuất tăng nặng hơn nữa.
Mức xử phạt, cụ thể là thu hồi giấy phép.
Lái xe từ 3 đến 5 năm.
Phạt tiền từ 50 đến 100 triệu đồng.
Thì có lẽ là mới đủ sức răn đe.
Vâng, trong khi chờ dự thảo trở thành luật.
Thì hiện lực lượng chức năng.
Vẫn đang tích cực vào cuộc xử lý.
Những trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông.
Bên cạnh việc lập các chốt chặn.
Giao thông xử lý vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tổ chức mật phục.
Ở các quán nhậu, quán bia có đông khách hàng.
Song vẫn còn nhiều trường hợp chống đối.
Không chịu thổi vào máy.
Kiên quyết không chấp hành.
Hoặc thậm chí là chính các quán bia.
Còn mách nước cho dân nhậu về việc kiểm tra.
Của lực lượng chức năng.
Vâng, thay vì hiến kế cho dân nhậu.
Cách trốn chạy khỏi lực lượng chức năng.
Thì tôi nghĩ là những cửa hàng hoàn toàn.
Có thể cung cấp thêm một cái dịch vụ.
Đưa khách say về trở về nhà.
Như đã có một cửa hàng.
Ở phố Tăng Bạt Hổ, Hà Nội.
Đã thực hiện việc này chị Hương ạ?
Vâng, tôi rất là đồng tình với cả anh Cương.
Và chắc chắn nếu đã uống rượu bia.
Thì tốt nhất là quý vị đừng nên lái xe.
Như vậy thì sẽ rất là nguy hiểm.
Chúng ta thấy thực tế là đã xảy ra rất nhiều vụ việc như vậy.
Có rất là nhiều phương án.
Ví dụ như là có thể nhờ nhân viên ở quán đưa về.
Hay là gọi taxi hay là gọi những cái dịch vụ.
Như là Grab hay là Fastgo.
Để có thể về nhà.
Hãy nhớ là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Để có thể an toàn cho cả mình và những người xung quanh.
Vâng, chuyển sang một thông tin khác.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Cả nước ta thì có hai vùng vải quả nổi tiếng là Thanh Hà, Hải Dương.
Và Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang.
Đang vào mùa.
Tuy nhiên thời gian này thì chưa có vải thiều.
Mà chỉ có vài like như u trứng, u hồng.
Bước vào vụ thu hoạch năm nay thì giá vải.
Đầu vụ tại vườn tại hai địa phương trên.
Giao động từ 30 đến 60 nghìn đồng một kg.
Đáng chú ý là thị trường tiêu thụ.
Năm nay được đánh giá là thuận lợi.
Khiến người trồng rất phấn khởi.
Hiện huyện Thanh Hà nói riêng.
Và tỉnh Hải Dương nói chung đang tích cực đẩy mạnh.
Các hoạt động xúc tiến thương mại.
Quảng bá hình ảnh vải thiều tới các địa phương.
Trong cả nước và cả bạn bè quốc tế.
Còn theo lãnh đạo huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Vụ vải năm nay mặc dù sản lượng giảm.
Do điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Nhưng bù lại diện tích vải trồng.
Theo tiêu chuẩn an toàn được mở rộng.
Giá có thể sẽ cao hơn mọi năm.
Hiện toàn bộ diện tích 15.300 ha vải thiều Lục Ngạn.
Đã được Trung Quốc cấp 36 mã số vùng trồng.
Cấp tem xuất khẩu.
Về phía huyện có 3 đơn vị tham gia đủ điều kiện.
Để đóng gói, dán tem truy xuất.
Để xuất khẩu vải thiều sang Trung Quốc.
Lục Ngạn cũng hỗ trợ kinh phí.
Để thiết kế mẫu mã, bao bì.
Đối với các hợp tác xã sử dụng tem truy xuất.
Tối đa là 20 triệu đồng một cơ sở.
Và kinh phí hỗ trợ không quá 50.
Còn những diễn biến mới nhất.
Liên quan đến kỳ thi vào trung học phổ thông.
chuyên năm nay hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Được mở màn bởi các trường chuyên.
Phổ thông năng khiếu tp hcm.
Chuyên khoa học tự nhiên.
Chuyên ngữ Đại học Sư phạm Ngoại ngữ.
Và chuyên sư phạm.
Theo số lượng đăng ký vào 4 trường chuyên.
Quốc gia hàng đầu Hà Nội trên.
Thì năm nay đều giảm nhiều so với năm ngoái.
Riêng chuyên sư phạm Hà Nội.
Giảm khoảng 2.000 thí sinh.
Tuy nhiên, mức độ cạnh tranh thì dần.
Vẫn rất khốc liệt.
Tỷ lệ chọi một suất vào các trường này.
Khoảng 1 trên 10 đến 1 trên 15.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình an ninh.
Ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng.
Hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
ngay sau đây những đồng nghiệp của chúng tôi
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi đến quý vị và các bạn.
Những thông tin thú vị khác.
Xin mời trường quay phía Nam ạ.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa mở 8 cổng đăng ký trực tuyến.
Phân theo từng địa bàn.
Thời gian đăng ký dự khảo sát từ nay.
Đến cuối ngày 30 tháng 5 2019.
Đây là trường trung học phổ thông duy.
Được tổ chức bài thi khảo sát để tuyển sinh lớp 6.
Trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa.
Khuyến khích phụ huynh học sinh đăng ký dự khảo sát trực tuyến.
Trường mở 8 cổng đăng ký trực tuyến.
Phục vụ cho công tác tuyển sinh lớp 6.
Dữ liệu theo quận huyện của trường tiểu học.
Học sinh đã theo học lớp 5.
Sau khi hoàn thành việc nhập dữ liệu.
Phụ huynh học sinh sẽ nhận được mã hồ sơ.
Và mẫu đơn đăng ký dự khảo sát đã có đầy đủ thông tin qua email.
Phụ huynh học sinh kiểm tra lại thông tin trên mẫu đơn đăng ký dự khảo sát.
Trường hợp thông tin không chính xác.
Phụ huynh học sinh có thể nhập lại để nhận mẫu đơn đăng ký dự khảo sát mới qua email.
In ra và ký xác nhận.
Từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Phụ huynh học sinh nộp hồ sơ tham dự khảo sát.
Gồm đơn đăng ký tham dự khảo sát.
Bản sao hợp lệ học bạ lớp 5.
Ảnh chụp không quá một năm.
Kiểu ảnh chứng minh thư với đồng phục học sinh.
Điều kiện xét tuyển.
Học sinh đã hoàn thành chương trình cấp tiểu học.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và có điểm bài kiểm tra định kỳ cuối năm học của mỗi môn tiếng Việt và toán.
Đạt từ 9 điểm trở lên.
Của năm học lớp năm.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tổ chức kỳ thi khảo sát năng lực vào ngày 12 tháng 6 tới.
Nhằm mang đến một sân chơi thiết thực, sáng tạo.
Cho cộng đồng startup, sinh viên và các bạn trẻ yêu công nghệ thông tin.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt 2019 vừa được phát động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề khởi nghiệp sáng tạo từ ý tưởng đến sản phẩm.
Đây là cuộc thi do Hội Khuyến học Việt Nam khởi xướng.
Năm nay, giải thưởng Nhân tài đất Việt.
Lần đầu tiên sau 14 năm.
Sẽ tiếp nhận các bài dự thi chưa hoàn thiện.
Có thể ở dạng ý tưởng demo.
Và có mong muốn được phát triển thị trường hóa.
Đây là cơ hội rất lớn cho các start up.
Chưa đủ điều kiện và nguồn lực.
Để hoàn thiện sản phẩm của mình.
giải thưởng nhân tại đất việt năm hai nghìn mười chín
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Có ba hệ thống sản phẩm chính.
Sản phẩm số Triển Vọng.
Sản phẩm công nghệ thông tin kết nối di động.
Sản phẩm công nghệ thông tin khởi nghiệp.
Riêng hệ thống sản phẩm công nghệ thông tin khởi nghiệp.
Sẽ có hai hạng mục đăng ký dự thi.
Công nghệ thông tin khởi nghiệp thành công.
Dành cho các sản phẩm khởi nghiệp đã hoàn thiện.
Và đã có ứng dụng trong thực tế.
Công nghệ thông tin khởi nghiệp sáng tạo.
Dành cho các sản phẩm khởi nghiệp đang ở dạng ý tưởng.
Cần được hỗ trợ nguồn lực để phát triển hoàn thiện sản phẩm.
Và tư vấn định hướng chiến lược phát triển cho sản phẩm.
Thời gian dự thi hạng mục công nghệ thông tin khởi nghiệp sáng tạo.
Thời gian nhận bài dự thi đến hết ngày 18 tháng 7 năm 2019.
Thời gian phát triển sản phẩm từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 1 tháng 11 năm 2020.
Thời gian nhận bài dự thi các hệ thống công nghệ thông tin triển vọng số.
Công nghệ thông tin kết nối di động.
Công nghệ thông tin khởi nghiệp thành công.
Đến hết ngày 30 tháng 9.
Công tác chấm giải từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11 năm 2015.
Thưa quý vị, công nghiệp hỗ trợ là ngành mang lại giá trị kinh tế cao.
Và là ngành xương sống cho việc phát triển các ngành công nghiệp khác.
Tuy nhiên, ngành này lại là khâu mà nước ta còn khá yếu.
Mà nguyên nhân ngoài việc thiếu nguồn vốn đầu tư.
Còn đến từ việc thiếu đi các doanh nghiệp đầu cuối của chuỗi cung ứng.
Đây là những lốp xe nâng doanh nghiệp này sản xuất cho doanh nghiệp đầu cuối.
Trong dây chuyền sản xuất lốp xe.
Cũng theo doanh nghiệp này, ngoài việc tự thân các doanh nghiệp.
Công nghiệp hỗ trợ tự nâng cao năng lực sản xuất.
Thì việc kết nối với những doanh nghiệp đầu cuối.
Nhằm tạo đầu ra cho sản phẩm là một trong những yếu tố quan trọng để phát triển ngành này.
Giá thành, giá của chúng ta là.
Tuy rằng họ mua số lượng lớn nhưng mà họ mua giá rất là rẻ.
Và chúng ta thì tất cả nguyên vật liệu đều nhập.
Thêm vào giá nguyên vật liệu cao thì thêm vào đó giá điện.
Điều này càng ngày càng tăng lên.
Lương cơ bản công nhân tăng lên.
Do đó cái giá thành sản phẩm của các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Trong công nghiệp hỗ trợ đó là không đủ sức cạnh tranh.
Đối với các nhà công nghiệp hỗ trợ nước ngoài khi họ có sản lượng lớn hơn.
Theo nhận định của đại diện Hiệp hội Công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Việc hợp tác liên kết giữa các doanh nghiệp hỗ trợ vẫn còn rất yếu.
Nên việc đầu tư vào các công nghệ mới vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Nên việc liên kết và tận dụng tối đa nguồn vốn FDI từ các doanh nghiệp đa quốc gia.
Được các chuyên gia kinh tế đánh giá cao.
Tôi nói thí dụ như là.
Cái việc mà các doanh nghiệp hỗ trợ, công nghiệp hỗ trợ.
Được phép tiếp cận với lại nguồn vốn vay của ngân hàng.
Từ ngân hàng phát triển, các ngân hàng thương mại.
Nhưng mà trên thực tế cái điều kiện để mà người ta có thể.
Tiếp thu, tiếp nhận nguồn vốn đó nó còn khá là rườm rà, phức tạp.
Ở đây tôi muốn nói là cái bản chất của nó.
Tức là cái cải cách hành chính.
Nói chung cũng như cải cách thủ tục hành chính của mình.
Là nó chưa đạt được những cái kết quả nó mang tính đột phá.
Cũng theo Sở Công Thương tp Hcm khẳng định.
Ngành công thương tp hcm đang hoàn thiện đề án xây dựng và vận hành.
Cổng cơ sở dữ liệu sản phẩm công nghiệp chủ lực.
và công nghiệp hỗ trợ tp hcm giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba
Đồng thời tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Như ngày hội tìm kiếm nhà cung cấp công nghiệp hỗ trợ năm hai nghìn hai mươi.
triển lãm công nghiệp hỗ trợ năm hai nghìn mười chín
Tổ chức kết nối giao thương với doanh nghiệp nước ngoài, các công ty FDI.
Tăng cường quảng bá năng lực cung ứng của doanh nghiệp sản xuất công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Với các đối tác cả trong và ngoài nước.
Đặc biệt, Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung xây dựng, triển khai thực hiện các cơ chế chính sách khuyến khích.
Thu hút và hỗ trợ đầu tư nhằm giảm nhập khẩu.
Nâng cao tỷ lệ nội địa hóa các sản phẩm gia công lắp ráp.
Như quý vị cũng đã biết, thuốc lá chứa rất nhiều chất độc hại.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của con người.
Vâng, và sẽ thế nào nếu trẻ em thế hệ tương lai của chúng ta?
Cũng đang thụ động hít phải những chất độc trong khói thuốc lá.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Thuốc lá chứa trên 4.000 chất độc hại.
Trong đó những chất độc như nicotine, carbon monoxide và formaldehyde.
Có ảnh hưởng lớn tới sức khỏe của người hút thuốc và cả những người ngửi khói thuốc.
Đặc biệt nguy hiểm với trẻ nằm trong bụng mẹ.
Đối tượng vẫn trong giai đoạn hình thành các cơ thể sơ khai nhất.
Khi mẹ bầu hút thuốc hoặc hít.
Phải khói thuốc thụ động từ những người xung quanh.
Trẻ trong bụng mẹ cũng ngửi phải khói thuốc.
Sự phát triển và hình thành các cơ quan của trẻ lúc này.
Bị ảnh hưởng trực tiếp bởi các chất độc nicotine, carbon monoxide và formaldehyde.
Gây dị tật thai nhi, suy giảm trí tuệ, thậm chí là chết lưu.
Nếu tình trạng này diễn ra thường xuyên.
Theo thống kê của Viện Phụ sản Trung ương.
Tỷ lệ dị tật thai nhi tại Việt Nam là 3%.
Chủ yếu là dị tật đầu, cổ.
Và đang có nguy cơ tăng tỷ lệ thuận.
Với tỷ lệ nam giới hút thuốc lá tại Việt Nam là.
43,5%. Đối tượng mà mắc bệnh do thuốc lá gây ra.
Thì đầu tiên phải là những cái người hút thuốc.
Thì tất cả những người hút thuốc.
Từ 10 năm trở lên.
Thì sẽ có nguy cơ mắc bệnh hô hấp và bệnh tim mạch.
Và các bệnh lý khác do thuốc lá gây ra.
Thế còn ở phụ nữ mang thai.
Thì sẽ mắc các cái bệnh dẫn đến sinh non.
Hoặc là đứa trẻ sinh ra thì nhẹ cân.
Và nếu như cả bố cả mẹ mà lại hút thuốc nữa.
Thì cái đứa trẻ sinh ra.
Cái nguy cơ thai chết lưu rất là sẽ tăng lên.
Không chỉ có trẻ em trong bụng mẹ bị ảnh hưởng.
Mà trẻ em đối tượng có hệ miễn dịch kém.
Hệ hô hấp vẫn đang phát triển.
Cũng bị ảnh hưởng trực tiếp.
Nếu người lớn xung quanh sử dụng thuốc lá.
Trẻ em khi hút thuốc lá thụ động.
Có thể bị ảnh hưởng sức khỏe gấp 3 lần.
Những người hút thuốc.
Thống kê đã cho thấy.
Ví dụ như là với những người hút thuốc thụ động.
Thì nó có thể bị tăng tới 20 đến 30% nguy cơ ung thư phổi.
So với những người bình thường không hít phải khói thuốc thụ động.
Đối với trẻ con.
Thì những triệu chứng của cái viêm đường hô hấp trên.
Khi mà hít phải khói thuốc thụ động.
Từ bố hút hay mẹ hút.
Thì cũng tăng rất là cao.
so với những trẻ em bình thường sống trong môi trường không có khói thuốc
Đứa trẻ này.
Chưa hiểu hết được tác hại của khói thuốc.
Cũng chưa thể tự bảo vệ cho hệ hô hấp của bản thân.
Trong khi chính những người chăm sóc cho trẻ.
Lại là những người đang hút thuốc.
Lúc này, những chất độc hại có trong thuốc lá. Có anh quen
Theo đường thở tấn công trẻ nhỏ.
Gây tổn thương hệ hô hấp.
Tắc nghẽn phổi mãn tính.
Tổn thương tim mạch và sự phát triển an toàn của trẻ.
Những cái người ngồi xung quanh đó.
Thì sẽ.
Hít phải cái dòng khói phụ.
Và khi hít phải cái dòng khói thuốc như vậy.
Thì các cái bệnh lý.
Vẫn có nguy cơ mắc các bệnh lý.
Do khói thuốc gây ra.
Thực ra thì những người hút thuốc.
Đó người ta gọi là hút thuốc thụ động.
Và những người hút thuốc thụ động.
Thì có nguy cơ mắc tất cả các bệnh.
Do khói thuốc lá gây ra.
Ở trẻ em thì sẽ gặp rất nhiều.
Tỷ lệ các bệnh lý về đường hô hấp.
Như là hen phế quản hay là viêm phế quản.
Hay viêm tai giữa.
Trong gia đình.
Có bố thường xuyên sử dụng thuốc lá.
Con gái chị Seo Mủ mắc bệnh phổi.
Từ khi còn rất nhỏ.
Bé bị nặng.
Ở tỉnh thở máy.
Được hơn tháng mới chuyển xuống đây ạ.
Ho nhiều đờm.
Nhiều đờm, khò khè.
Nhưng phải thở máy.
Chính gia đình cũng cho rằng.
Thuốc lá là một trong những nguyên nhân.
Khiến sức khỏe của bé suy giảm.
Trong thời gian chị mang bầu anh.
Anh ấy vẫn hút.
Nhưng mà hút ở ngoài thôi.
Không ở bên cạnh mình.
Đây không chỉ là câu chuyện đáng buồn.
Tại gia đình chị Seo Mủ.
Mà đã, đang và sẽ còn là thực trạng.
Diễn ra tại nhiều gia đình ở Việt Nam.
Rõ ràng là chúng ta cần phải có những giải pháp thiết thực.
Và cả những lưu ý.
Để phòng tránh những tác hại của thuốc lá.
Đến sự phát triển của trẻ em.
Tôi đồng ý với quan điểm như chị Hương vừa nói.
Và chúng ta có thể thấy rằng.
Khi tỷ lệ hút thuốc lá tại Việt Nam.
Đang rất cao.
Thì rõ ràng chúng ta cần phải.
Chủ động để bảo vệ con em mình.
Nhưng những giải pháp đó là gì?
Thì xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Những nội dung ngay sau đây.
Rất nhiều những khẩu hiệu.
Và thông điệp ý nghĩa được đưa ra.
Trong khi đó.
Hàng triệu trẻ Việt Nam.
Vẫn đang phải sống trong môi trường.
Có gần 50% dân số sử dụng thuốc lá.
từ năm hai nghìn mười ba
Thì luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Chính thức được ban hành.
Và đưa vào thực thi.
Bộ Y tế.
Có rất là nhiều cái chính sách.
Để làm sao giảm thiểu.
Tỷ lệ hút thuốc.
Cũng như là hỗ trợ những người.
Đang hút thì có thể cai nghiện được thuốc lá.
Bởi vì là dù bỏ thuốc.
Ở bất cứ một cái tuổi nào.
Thì cái tỷ lệ sống vẫn kéo dài.
Kéo dài thêm.
Thứ hai là.
Mình không hút thuốc thì mình sẽ không phát tán.
Khói thuốc ra ngoài môi trường.
Và mình sẽ ít ảnh hưởng đến những người thân xung quanh.
Đặc biệt là những người đang hút thuốc.
Thì nên bỏ thuốc càng sớm càng tốt.
Với các bạn mà chưa bao giờ hút thuốc.
Thì hãy tránh xa nó.
Để bảo vệ sức khỏe cho thế hệ tương lai.
Chưa lúc nào việc phòng chống thuốc lá cấp bách hơn lúc này.
Tuyệt đối không hút thuốc trước mặt trẻ.
Trong không gian của trẻ như khu vui chơi, lớp học.
Phụ nữ mang thai không hút thuốc lá.
Và chủ động rời khỏi không gian có người hút thuốc.
Để đảm bảo an toàn. Các
để đảm bảo an toàn

Không khói thuốc là quan trọng nhất.
Những người nghiện thuốc lâu năm.
Nên chủ động bỏ thuốc.
Khi trong gia đình có người mang bầu.
hoặc trẻ em để đảm bảo an toàn sức khỏe cho trẻ.
Mời quý vị theo dõi một số thông tin dự báo thời tiết ngày 29 tháng 5.
Hiện nay, rãnh áp thấp có trục.
ở khoảng hai năm triệu đồng
từ ngày hai mươi đến hai mươi ba độ vị bắc
Tiếp tục bị áp cao lục địa ở phía bắc nén.
Và đẩy dịch xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén.
Kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đã có mưa, mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa từ khoảng.
Phổ biến trong khoảng từ 30 đến 70 mm.
Trong vòng 24 giờ.
Dự báo do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén.
Kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên từ nay đến đêm.
Nên từ lúc này cho đến hết đêm ngày hôm nay.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sẽ có mưa vừa, mưa to.
Riêng vùng núi có mưa to đến rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 70 mm.
Trong vòng 24 giờ.
Riêng vùng núi là từ 80 đến 130 mm.
Trong vòng 24 giờ.
Có nơi lên đến trên 150 mm.
Trong vòng 24 giờ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Cảnh báo trọng điểm của đợt mưa lớn này.
Sẽ có khả năng xảy ra ở các tỉnh.
Lai Châu, Lào Cai, Yên.
Bái, Sơn La, Hà Giang, Tuyên Quang.
Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn.
Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sau đó thì mưa to sẽ còn có khả năng lan rộng.
Xuống khu vực Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ.
Và cả khu vực Bắc Trung Bộ.
Từ nay đến ngày 29 tháng 5.
Trên các sông suối ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Thì có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 4 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ở vùng núi, đặc biệt là tại các tỉnh.
Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Lạng Sơn, ngập lụt vùng trũng thấp.
Ở tại các khu vực trên.
Khu vực Hà Nội.
Từ nay đến hết đêm ngày hôm nay.
Có mưa rào và rông.
Đêm nay và sáng mai.
Vào sáng ngày hôm nay thì sẽ có khả năng có mưa vừa.
Mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày hôm nay sẽ là từ 24 đến 29 độ.
Cấp độ rủi ro thiên tai.
Cấp 1 đến cấp 2.
Còn bây giờ sẽ là thông tin dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.